Đoàn công tác của Quốc hội do Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ làm trưởng đoàn đã có buổi giám sát việc thực hiện pháp luật về phòng cháy chữa cháy tại một số doanh nghiệp và ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh Đồng Nai.
Tại các nơi đến kiểm tra, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đã đánh giá cao hoạt động của các đội phòng cháy chữa cháy cơ sở và đề nghị các doanh nghiệp tiếp tục quan tâm phòng cháy chữa cháy.
Chủ động phòng ngừa theo phương châm 4 tại chỗ, bảo đảm công tác an toàn phòng cháy chữa cháy, phục vụ tốt cho nhiệm vụ sản xuất kinh doanh.
Đối với lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đánh giá cao công tác phản ứng nhanh, trực sẵn sàng tham gia khi có tình huống cháy xảy ra.